Với mong muốn mang đến không khí đón Tết vui xuân cho những mảnh đời lầm lỡ.
Hàng năm cứ đến dịp Tết Nguyên đán.
Thành đoàn Đà Nẵng lại phối hợp với các trường trung tâm nuôi dạy trẻ em lầm lỡ trên địa bàn.
Tổ chức tặng quà giao lưu văn nghệ mang đến niềm vui.
Qua đó gửi gắm thông điệp thắp sáng ước mơ hoàn lương vì một tương lai tươi sáng.
Đây là không khí của chương trình giao lưu văn nghệ Xuân Yêu Thương.
Và trao quà Tết cho các học viên trường giáo dưỡng số 03.
Do Thành đoàn Đà Nẵng phối hợp với nhà trường tổ chức.
Toàn trường giáo dưỡng số 3 có 80 em có độ tuổi từ 12 đến 18.
Chủ yếu là người dân tộc thiểu số miền núi có hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Thiếu hiểu biết nên từng vi phạm pháp luật.
Đây không chỉ là dịp để các em thể hiện tài năng, giao lưu hòa nhập cộng đồng.
Mà còn thắp lên ước mơ hoàn lương trong tương lai.
Các thầy cô có dạy cho em học nghề, học văn hóa, học pháp luật.
Học sức khỏe sinh sản, đi lao động.
Rồi để sau này chúng em ra đời có thể giúp cho tương lai.
Qua hoạt động này cũng mong muốn là sẽ là cái động lực để các em bớt đi cái sự tự ti.
Và mong muốn các em sớm cố gắng để học tập và lao động.
Để mà sớm trở về với lại gia đình, xã hội.
Nhân dịp này, Thành đoàn Đà Nẵng và các đơn vị đoàn trực thuộc.
Đã tặng 40 xuất quà Tết trị giá 300.000 đồng một suất.
Cùng nhiều dụng cụ thể thao, âm nhạc.
Trang phục thi đấu thể thao cho các học viên nhằm giúp đỡ và tạo điều kiện.
Cho các em phát triển cả thể chất lẫn tinh thần.
Không ngừng học tập và rèn luyện để vươn lên trở thành.
Những người có ích cho xã hội trong thời gian tới.